Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi họp.
Theo tờ trình của chính phủ, sẽ có 15 vấn đề lớn cần sửa đổi bổ sung của luật giáo dục đại học.
Trong đó đáng chú ý có các vấn đề về mô hình cấu trúc các cơ sở giáo dục đại học.
Quy hoạch mạng lưới các cơ sở giáo dục đại học, phân tầng xếp hạng đại học.
Điều kiện đảm bảo chất lượng giáo dục đại học, tự chủ và trách nhiệm giải trình về chất lượng đào tạo.
Trong các cơ sở giáo dục đại học, phát triển trường tư thục và chính sách xã hội hóa đối với giáo dục đại học.
Phát biểu tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến băn khoăn về mô hình hiện nay của các trường đại học.
Trong đó có nhiều trường không đi theo tiêu chuẩn chung của thế giới.
Vì thế dự thảo luật lần này cần đưa ra các khái niệm rõ ràng, cụ thể.
Tôi rất mong muốn là lần này đó chúng ta cũng phải giải thích từ ngữ.
Và chúng ta làm cho nó trong cái hệ thống giáo dục quốc dân ở cái cấp đại học.
Tên gọi như thế nào, chứ không phải là muốn là học viện là học viện, muốn là trường đại học là trường đại học.
Luật lần này nếu chúng ta sửa, chúng ta làm rõ những cái khái niệm và bản chất.
Thực chất của những cái cơ sở giáo dục đại học như thế.
Chưa giải quyết được câu chuyện liên quan đến khái niệm đại học.
Đấy là mình còn có đại học vùng, đại học quốc gia này.
Xong đại học vùng.
Thì trước đây là vì cái lịch sử khi ra đời Đại học Quốc gia.
Thì ngoài cái chức năng nó là một đại học lớn.
Tức là ngoài cái nghĩa là đại học lớn.
Và có uy tín khoa học.
Thì nó còn một cái nghĩa nữa lúc đấy bây giờ.
Tôi thì rất may mắn là được theo sát cái quá trình đấy.
Đấy là vì lúc đấy chúng ta chưa.
Tất cả các trường đại học ở nước ta lúc ấy còn ít.
Và chưa một trường nào được tự chủ một chút nào cả.
Tất cả là đều cầm tay chỉ việc từ bộ.
Lúc ấy là bộ đại học.
Giáo dục đại học và trung học chuyên nghiệp.
Cho nên lập ra cái đại học quốc gia là để cho nó một ít quyền tự chủ.
Nhưng mà bây giờ sau mấy chục năm.
Thì các trường khác bây giờ còn được cái quyền tự chủ đấy.
Nhiều hơn bản thân các trường đại học quốc gia hiện nay.
Theo chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh thiếu niên.
Và Nhi đồng của Quốc hội Phan Văn Bình.
Các trường đại học dựa theo tiêu chí và điều kiện của mình.
Mà lựa chọn theo mô hình nghiên cứu, ứng dụng hay thực hành.
Điều quan trọng tiếp theo.
Đó là các trường cần tạo dựng thương hiệu, uy tín.
Nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng đòi hỏi hiện nay của xã hội.